các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trà My cho biết thêm, hiện nay địa phương này đang huy động 100% lực lượng để tìm kiếm tung tích nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở núi. Hiện tại xã Trà Mai đang xuất hiện những trận mưa lớn cùng với hàng loạt điểm sạt lở, khiến công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn. Trong khi đó, ông Hồ Quang Bửu, Phó
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam cho biết lực lượng cứu hộ tìm kiếm xuyên đêm ở khu vực bị đất đá vùi lấp tại thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Cho đến sáng ngày hôm nay phát hiện thêm 2 thi thể, hiện còn có 11 người mất tích.
Hiện tại, tại hiện trường vụ sạt lở đang có khoảng 300 người gồm bộ đội, công an và người dân địa phương tham gia công tác cứu hộ.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 10, một số huyện miền núi tại Quảng Nam đã xảy ra sạt lở.
Vụ sạt lở ở huyện Nam Trà My đã khiến 53 người bị vùi lấp, trong đó có 34 người sống sót và bị thương.
Cho đến nay đã tìm thấy 8 thi thể, còn 11 nạn nhân đang mất tích.
Vụ sạt lở ở xã Trà Vân đã khiến 20 người gặp nạn, trong đó 12 người bị thương, 8 người tử vong.
Hiện đã tìm thấy thi thể.
Thông tin mới cập nhật về công tác cứu hộ 217 công nhân mắc kẹt ở nhà máy thủy điện Đắc Mi 2 tỉnh Quảng Nam.
Vào sáng ngày hôm nay đã có khoảng 10 người.
Đu dây dòng dọc qua sông Đắc Mi, vượt 3 km đường rừng để thoát ra ngoài và di chuyển về trung tâm xã Phước Công, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại một lán trại của công nhân thuộc đơn vị Lilama 10 đang có nguy cơ bị sụp đổ do mưa bão.
Khoảng 40 công nhân đang khẩn trương thu dọn đồ đạc để di chuyển đến nơi an toàn.
Lực lượng chức năng vẫn chưa thể tiếp cận các công nhân còn lại bị mắc kẹt tại khu vực nhà máy thủy điện Đắc Bi 2.
Trước đó, công tác tìm kiếm cứu nạn tại xã Phước Lộc đã bị cản trở.
Do đường giao thông bị chia cắt.
Trong ngày hôm nay, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn phải tách ra một mũi để băng rừng nhằm tiếp cận khu vực bị sạt lở ở Phước Lộc.
Được biết, từ nơi lực lượng cứu hộ phải dừng chân đến hiện trường vụ sạt lở là quãng đường dài 27 km và phải đi bộ băng rừng.
Việc tiếp cận hiện trường theo hướng này rất khó khăn do phải leo dốc và băng qua các con suối hiện đang chảy xiết.
Sáng sớm ngày hôm nay, do ảnh hưởng hoàn lưu.
Sau cơn bão số 9, tại thôn Yên Điềm, xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một cơn lốc xoáy làm cho 29 ngôi nhà của người dân bị tốc mái.
Có nhiều gia đình đã bị thiệt hại nặng nề.
Lực lượng đồn biên phòng Cửa Sót, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã điều động 25 cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng công an trên địa bàn.
Xuống giúp các hộ bị thiệt hại để vận chuyển sắp xếp đồ đạc và lợp lại nhà cho người dân.
Mặc dù hiện nay mưa đang lớn nhưng các lực lượng đang khẩn trương giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả nhanh nhất, sớm ổn định cuộc sống.
Mưa kéo dài từ ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay đã khiến cho nhiều địa phương ở Nghệ An bị ngập sâu.
Nhiều nơi ở Nghệ An lũ đang tiếp tục lên.
Và trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết, lực lượng công an Nghệ An đã huy động tối đa lực lượng, vượt mọi khó khăn.
Dầm mình trong mưa lũ để hỗ trợ đưa người dân đến nơi an toàn.
Bến Thủy và Hồng Sơn là hai phường ngập nặng nề nhất trên địa bàn thành phố Vinh.
Trong sáng 30 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã giải cứu được 7 hộ gồm 35 người ở khối 1 bị ngập nặng để di rời đến nơi an toàn.
Hiện mực nước vẫn đang lên cao, do đó các lực lượng vẫn phải túc trực để xử lý kịp thời các sự cố.
Bất chấp mưa gió, lực lượng chức năng tại các địa phương đã nỗ lực để giải cứu người dân bị mắc kẹt trong biển nước.
Có những thời điểm dòng nước chảy xiết, các lực lượng phải xuống phao để kéo người dân đến nơi an toàn.
Công an thành phố đã chủ động để nắm tình hình, quán triệt các lực lượng trên toàn địa bàn thành phố.
Và tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố cũng như Ủy ban nhân dân phường xã để huy động 100%.
Trăm cán bộ chiến sĩ cũng như các lực lượng để tham gia cứu hộ, cứu nạn, phân luồng, cấm đường, cảnh báo cho nhân dân.
Để đảm bảo an toàn về tài sản cũng như tính mạng cho người dân.
Cùng thời gian, tại các huyện thị khác của tỉnh Nghệ An, nước lũ lên nhanh cùng ảnh hưởng từ việc xả tràn một số hồ thủy điện.
Đã khiến nhiều địa phương vùng hạ du bị cô lập hoàn toàn.
Công an các huyện đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã, thị trấn kiểm tra nắm tình hình mưa lũ.
Tại các khu vực trên địa bàn huyện.
Ngoài ra, lực lượng công an còn nắm tình hình tại các điểm có nguy cơ cao về ngập lụt, lũ quét, sạt lở.
Để tiến hành cắm biển cảnh báo tại những địa điểm vị trí nguy hiểm để người dân biết phòng tránh.
Đồng thời động viên các hộ gia đình nằm trong vùng có nguy cơ lũ lụt, sạt lở, tiến hành sơ tán đến nơi an toàn.
Đồng thời thực hiện các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được một đối tượng gây ra hàng chục vụ cướp giật và trộm cắp tài sản.
Đó là Huỳnh Thiện Mỹ, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú ở thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Mỹ đã có một tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, Mỹ khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân cho nên đã cùng đồng bọn gây ra nhiều vụ cướp giật và trộm cắp tài sản.
Điển hình như vụ việc vào khoảng 3 giờ sáng ngày 26 tháng 3.
Mỹ và một số đối tượng khác điều khiển xe máy khi đến khu vực cây xăng số 55 thuộc công ty xăng dầu Nam Tây Nguyên thuộc thôn 4 xã Ia Khan.
Thì thấy có một chiếc xe ô tô 7 chỗ đỗ phía trước cây xăng.
Sau đó, hai đối tượng phát hiện có một người phụ nữ mang túi xách nằm ở bên trong, cho nên cả hai đã mở cửa cướp giật túi xách của người phụ nữ trên.
Trong túi sách có hơn 180 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều trang sức bằng vàng, điện thoại di động trị giá hơn 300 triệu đồng.
Sau đó Mỹ và đồng bọn đã chia nhau số tài sản chiếm đoạt được để tiêu xài cá nhân.
Sau đó, Mỹ bỏ trốn vào tỉnh Đồng Nai và sau hơn 7 tháng điều tra.
Cơ quan công an đã truy bắt được Mỹ.
Qua đấu tranh, đối tượng Mỹ còn khai nhận.
Đã cùng đồng bọn thực hiện 17 vụ trộm cắp tài sản trên các xe ô tô đậu đỗ trên quốc lộ 1A để nghỉ ngơi vào ban đêm.
Ở địa bàn các tỉnh như Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Nam, Quảng Bình.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng đang thường trú tại thành phố Hà Giang.
Là những đối tượng có liên quan đến đường dây đánh bạc lên tới số tiền 4 cho đến 5 tỷ đồng mỗi ngày.
Đó là Hùng Thị Thu Hường, sinh năm 1988, trú tại tổ 2, phường Ngọc Hà.
Và Vũ Thị Thúy sinh năm 1976, trú tại tổ 2 phường Quang Trung.
Và đây là các đối tượng được xác định có tham gia vào đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Giang và tỉnh Vĩnh Phúc.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến hành vi đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng.
với số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, biển số xe máy, ô tô và cả biển số công vụ giả.
Được giao bán tràn lan trên mạng xã hội đang tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khó lường.
Nếu như người mua dùng vào mục đích làm ăn bất chính.
Vậy nên, bên cạnh sự kiểm soát quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Thì chính bản thân người dân cũng cần phải nói không.
Đối với hành vi giao bán biển số xe trái phép.
văn quận một tp hcm bắt giữ một ô tô biển số đỏ nghi biển giả
chở gần bốn trăm hai mươi chai rượu ngoại không có giấy tờ chứng tử

xuất trình giấy tờ ô tô không chùng với biển số đỏ gắn trên xe
Có cả biển số xanh đỏ. Hải khai những biển số giả này dùng để gắn vào xe khi chở gỗ lậu. Ngày 12 tháng 1 năm 2019, Công an quận 1.

Tuổi, ngụ tại quận Thủ Đức, xuất trình giấy tờ ô tô không trùng với biển số đỏ gắn trên xe. Rồi trong đó như biển số xe ô tô chẳng hạn, để mà thực hiện hành vi tội phạm thì đây là một cái phương thức và thủ đoạn tội phạm thường hay sử dụng. Một là cũng có thể là có những người họ bốn đối tượng này.
Nó che giấu hành vi phạm tội của mình để tránh sự phát hiện.
Cũng có những người vì một cái vụ lợi nào đó.
Thậm chí có những người cũng giải quyết cái gọi là cái sự.
Khoe mẽ oai phong của mình.
Tức là có tính vụ lợi trong đó.
Cho nên là khi có cung thì có cầu thì sẽ có cung.
Cho nên là nhiều đối tượng cũng lợi dụng cái việc này.
Làm sản xuất những cái biển số xe giả.
Cả cơ quan công an, quân đội, cơ quan nhà nước, biển xanh.
Tất cả cái đó.
Thì để làm sao? Để mục đích là có thể.
Che giấu hành vi lừa đảo, hành vi trộm cắp.
Hành vi vi phạm giao thông.
Rồi những hành có khi là đôi khi là làm những
Để tạo cho mình một uy thế trong quá trình giao dịch làm ăn, vân vân.
Thực tế để mua một biển số xe giả không hề khó.
Chỉ cần gõ cụm từ làm biển số xe trên mạng xã hội Facebook.
Sẽ có hàng loạt trang hiện ra cho khách thoải mái lựa chọn.
Ngoài việc quảng cáo làm biển số bất kỳ theo yêu cầu.
Các trang này còn ngang nhiên giao cả biển số xanh, biển đỏ ô tô.
Anh làm cho xe đăng ký năm bao nhiêu?
Ạ? Anh làm năm hai.
Biển xanh à?
Trăm nghìn một bộ anh ạ.
Giống như biển thật luôn anh.
Chuyển tiền trước hay là chuyển tiền lúc nhận thì anh chuyển?
Nhận hàng anh mới phải thanh toán tiền.
Anh ở đâu?
Anh ở Hà Nội.
Bây giờ anh đặt từ chiều anh nhận được rồi.
Theo các chuyên gia.
Để xử lý hành vi điều khiển phương tiện giao thông đeo biển số giả.
Chúng ta có Nghị định 46/2016 của Chính phủ.
Với mức xử phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng.
Đồng thời biển số xe giả không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Sẽ bị tịch thu.

Tài xế có thể bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 1 đến 3 tháng.
Cái hành vi đó nó là trái quy định của pháp luật.
Và chúng ta cũng đã phát hiện lên án nhiều.
Nhưng vì có cái nhu cầu như vậy.
Cho nên là nhiều đối tượng vẫn lợi dụng để thực hiện.
Và vậy cho nên là chúng ta cần phải.
Như chúng ta đã đề cập đấy.
Là những người phải tự ý thức trách nhiệm của mình.
Không sử dụng biển số xe giả.
Không đặt mua hàng trên mạng.
Cũng không liên hệ với cơ sở sản xuất giả, sản xuất cái biển số giả.
Bởi vì những cơ quan này không được phép.
Vì nhà nước thống nhất quản lý.
Đây không phải là dịch vụ.
Một cách như mua bán hàng.
Và cái mục đích của những người sử dụng này.
Không trong sáng.
Cho nên là chúng ta cũng cần phải tố cáo.
Tố giác, cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan chức năng.
Hiện nay, nhiều đối tượng xấu lợi dụng biển số giả.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Che giấu thông tin cá nhân.
Gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình điều tra.
Thực tế đã có nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản.
Mà thủ phạm dùng xe mang biển số giả.
Là phương tiện phạm tội.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương.
Sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội giết người.
đối tượng nguyễn văn hai sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại ấp Khánh Hội.
Xã Tiên Thủy, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng Nguyễn Văn Gập, sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5.
Xã An Hòa Tây, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Cao 1m65, lông mày rậm.
dái tai thụt và có nốt ruồi cách 2,2 cm.
Dưới sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lữ Văn Miêng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình.
Xã An Nhơn, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Có sẹo chấm cách 2,5 cm.
Trên sau đầu lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

hoặc cơ quan công an nơi gọi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.